Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 14 về việc giảm giá và miễn hoàn toàn không thu.
Đối với 15 loại dịch vụ chứng khoán nhằm hỗ trợ thị trường chứng khoán trước ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Cụ thể, không thu miễn hoàn toàn đối với 6 dịch vụ như dịch vụ đăng ký niêm yết.
Đăng ký chứng khoán, dịch vụ kết nối trực tuyến lần đầu. Giảm 10% bao loại dịch vụ.
Gồm giao dịch trên thị trường cơ sở, thị trường phái sinh, dịch vụ lưu ký chứng khoán.
Đối với dịch vụ quản lý vị thế, quản lý tài sản ký quỹ trên thị trường chứng khoán phái sinh giảm từ 15.
Và sẽ giảm từ 30 đến 50 cho bốn dịch vụ như quản lý niêm yết chứng quyền có bảo đảm, dịch vụ thực hiện quyền.
thời gian áp dụng quy định tại thông tư ít nhất trong vòng hơn năm tháng từ ngày mười chín ba đến ngày ba mươi một tám hai nghìn hai mươi
31 tháng 8 năm 2020. Trường hợp tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, Bộ trưởng Bộ Tài chính sẽ xem xét.
Quyết định kéo dài thời gian áp dụng thông tư này trong trường hợp cần thiết.